Băng qua đường sắt không quan sát thì một chiếc xe ô tô 5 chỗ đã bị tàu hỏa đâm văng xa.
May mắn 6 người trong xe đã thoát nạn.
Vụ việc xảy ra tại km số 101+400 tuyến đường sắt Bắc Nam.
Đoạn qua địa bàn xã Tam Thanh, huyện Vụ Bản của tỉnh Nam Định.
Vào khoảng 18 h ngày hôm qua 28 tháng 8.
Thời điểm trên thì chiếc ô tô 5 chỗ nhãn hiệu Honda Civic.
Do một phụ nữ khoảng 48 tuổi ở thành phố Nam Định cầm lái.
Chạy trên quốc lộ 10 đã bất ngờ chuyển hướng.
Băng qua đường ngang do không quan sát biển cảnh báo.
Nên khi đầu xe ô tô con vừa chạm đường ray.
Đã bị tàu hse 5 chạy hướng Hà Nội Sài Gòn.
Đâm văng khỏi mốc giới hạn đường sắt.
Vụ tai nạn đã làm chiếc ô tô hư hỏng nặng, một người bị thương nhẹ.